Vào khoảng 11 giờ ngày 13 tháng 8 tại xã An Phú, huyện Lục Yên, tỉnh Yên Bái.
Đã xảy ra một vụ đuối nước thương tâm khiến hai trẻ em bị tử vong.
Danh tính các nạn nhân được xác định là cháu Hoàng Nhật Huy, 4 tuổi, con ông Hoàng Văn Khôi.
Cháu Hoàng Đình Khiêm, 3 tuổi, con ông Hoàng Văn Hơn, cùng chú tại thôn Tổng Khuyển, xã An Phú.
Hai nạn nhân là con chú con bác.
Nguyên nhân ban đầu được xác định do hai cháu mải chơi, không may bị trượt chân ngã xuống ao.
Do phát hiện muộn, không có người lớn ở nhà cứu vớt kịp thời nên hai cháu đã tử vong.
Chiều cùng ngày, đoàn công tác của huyện Lục Yên gồm Hội Chữ thập đỏ, Mặt trận Tổ quốc.
Quỹ bảo trợ trẻ em huyện đã đến xã An Phú thăm hỏi, động viên.
Và trao hỗ trợ cho mỗi gia đình 3 triệu đồng để lo hậu sự cho các cháu.